Cục Hàng không Việt Nam vừa có công văn khẩn gửi các hãng hàng không Vietnam Airlines.
Vietjet Air, Jetstar Pacific Airlines, Bamboo Airways về kế hoạch khai thác các đường bay nội địa.
Từ ngày 16 đến ngày 30 tháng 4.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không chỉ được phép mở bán các chuyến bay.
Cho giai đoạn từ ngày 16 tháng 4, sau khi được Cục Hàng không Việt Nam cấp phép bay.
Các hãng hàng không Việt Nam gửi đề nghị cấp phép bay cho giai đoạn từ ngày 16 tháng 4.
Đến ngày 30 tháng 4, ngay trong ngày hôm nay ngày 14 tháng 4, để cơ quan này tổng hợp xem xét.